Sau đây là nội dung chi tiết bản tin.
Vào sáng ngày hôm nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp Đại tướng Vi Lay Lạ Kham Phong.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Lào đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng đồng chí Vi Lay Lạ Khăm Phong được bầu là Ủy viên Bộ Chính trị.
Đồng thời là lãnh đạo Bộ Công an đầu tiên được phong hàm Đại tướng Công an Nhân dân Lào.
Chủ tịch nước hoan nghênh hợp tác quốc phòng an ninh luôn là trụ cột của quan hệ giữa hai nước.
Đồng thời nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn thúc đẩy tạo điều kiện cho Bộ Công an Việt Nam hợp tác thường xuyên hiệu quả với Bộ Công an Lào.
Chủ tịch nước mong muốn Bộ Công an hai nước tiếp tục tăng cường hợp tác đi vào chiều sâu, hiệu quả, toàn diện.
Mang tính chiến lược trên các lĩnh vực, chủ động phòng ngừa, ngăn chặn từ sớm từ xa các hoạt động có khả năng gây mất ổn định chính trị xã hội.
Chú trọng đấu tranh phòng chống tội phạm, tăng cường hợp tác về đảm bảo an ninh mạng, hợp tác đào tạo nâng cao trình độ nghiệp vụ.
Năm 2022, kỷ niệm 60 năm quan hệ ngoại giao giữa hai nước, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đề nghị lực lượng công an hai nước phải tăng cường hoạt động phối hợp.
Giao lưu, hợp tác, đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối các sự kiện, đạt kết quả thành công, góp phần làm sâu sắc quan hệ hữu nghị đoàn kết đặc biệt Việt Lào.
Đại tướng Vi Lay Lạ Khăm Phong trân trọng cảm ơn Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp và thông báo với Chủ tịch nước về các hoạt động của đoàn trong chuyến thăm Việt Nam lần này.
Trong đó có kết quả hội đàm tốt đẹp với Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm.
Hai bên đã thống nhất những kết quả hợp tác đạt được trong năm 2021 và phương hướng hợp tác trong năm 2022.
Qua đó góp phần quan trọng làm sâu sắc hơn quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Tiếp tục các chương trình trong khuôn khổ hoạt động của đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Việt Nam.
Vào sáng ngày hôm nay, Học viện An ninh Nhân dân đã diễn ra lễ trao bằng tiến sĩ danh dự cho Đại tướng Vi Lay Lạ Kham Phong.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Cùng dự có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an Lào và đại diện lãnh đạo các đơn vị của Bộ Công an hai nước.
Quyết định và trao tặng bằng danh dự tiến sĩ cho Đại tướng Vi Lay Lạ Khăm Phong, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Lào là sự ghi nhận những đóng góp to lớn.
Quan trọng của đồng chí Bộ trưởng trong phát triển mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào trong sự nghiệp giáo dục và đào tạo lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Và phát triển lý luận về khoa học an ninh trong bảo vệ an ninh quốc gia.
Đại tướng Vi Lay Lạ Khăm Phong là người đầu tiên vinh dự được nhận bằng tiến sĩ danh dự của Học viện An ninh Nhân dân Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Bộ Công an Lào Vi Lay Lạ Khăm Phong bày tỏ sự vui mừng khi được Học viện An ninh Nhân dân Việt Nam trao bằng tiến sĩ danh dự chuyên ngành an ninh.
Đồng thời mong rằng thời gian tới sẽ tiếp tục có những đóng góp tích cực thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an hai nước cũng như tăng cường hợp tác trong ngành giáo dục đào tạo lực lượng công an ngày càng phát triển.
Trước đó, đoàn công tác của Bộ Công an Lào đã có buổi làm việc trao đổi với Ban Giám đốc Học viện An ninh Nhân dân.
Từ năm 1961, Học viện An ninh Nhân dân đã triển khai đào tạo cho cán bộ công an Lào ở nhiều chuyên ngành và hiện học viện đã và đang đào tạo ở cả ba trình độ: đại học, thạc sĩ và tiến sĩ cho cán bộ công an Lào.
Đồng thời cử nhiều đoàn cán bộ sang Học viện An ninh Nhân dân Lào để trao đổi kinh nghiệm và xây dựng các chương trình đào tạo đại học chính quy.
Thay mặt đoàn công tác, Bộ trưởng Bộ Công an Lào Vi Lay Lạ Khăm Phong đánh giá cao những kết quả Học viện An ninh Nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời bày tỏ sự cảm ơn chân thành đối với sự quan tâm, giúp đỡ, hỗ trợ các cán bộ học viên Lào trong quá trình học tập tại Học viện An ninh Nhân dân.
Mong muốn tiếp tục phát triển hơn nữa mối quan hệ hợp tác về giáo dục đào tạo, nghiên cứu khoa học với Bộ Công an Việt Nam nói chung và Học viện An ninh Nhân dân nói riêng.
Nhân dịp này, đoàn cũng đã đi thăm công trình đào tạo quốc tế, một trong những cơ sở hiện đại của Học viện An ninh Nhân dân đang được xây dựng và dự kiến sẽ hoàn thành trong quý 2 năm 2022. Tiếp tục chương trình kỳ họp bất thường lần thứ nhất.

Quan tâm đến vấn đề giải phóng mặt bằng, nhiều ý kiến đại biểu bày tỏ đồng tình với phương án tách riêng việc bồi thường, hỗ trợ tái định cư, giải phóng mặt bằng thành dự án độc lập và giao cho địa phương tổ chức thực hiện.
Tuy nhiên, do các địa phương có đường cao tốc đi qua lại có quy mô ngân sách rất hạn hẹp, chưa thể cân đối, nên ngân sách trung ương cần ưu tiên bố trí nguồn vốn để địa phương thực hiện công tác giải phóng mặt bằng.
Mức độ tác động lớn, trải dài qua nhiều tỉnh, thành phố.
Cần chi phí cho trồng rừng thay thế, hỗ trợ chuyển đổi đất lúa hai vụ.
Đối với tổng diện tích đất là đến khoảng 5.481 hecta, số hộ bị ảnh hưởng tới khoảng 14.983 hộ, số hộ tái định cư khoảng 11.905 hộ để có cân đối nguồn phù hợp.
Nội dung này ảnh hưởng rất lớn về tiến độ giải ngân và hoàn thành đúng tiến độ đưa vào sử dụng theo nghị quyết đề ra.
Cho nên tôi đề nghị Chính phủ tập trung chỉ đạo địa phương trong vùng dự án đẩy nhanh việc giải phóng mặt bằng trắng.
Hạn chế đến mức thấp nhất việc khiếu kiện của người dân kéo dài sẽ khó khăn cho toàn dự án.
Bên cạnh cần phải có khu tái định cư trước công tác giải tỏa để cho người dân bị di dời có nơi ổn định 11.900 hộ.
Hộ không phải là ít, có thưởng phạt hiệu quả sẽ cao hơn.
Để đảm bảo tiến độ, chất lượng triển khai dự án, đại biểu Trần Đình Gia, đoàn Hà Tĩnh kiến nghị cần tạo cơ chế đặc thù trong việc triển khai dự án.
Cũng cần phải có những cơ chế đặc thù.
Trong việc hoàn thiện các hồ sơ thủ tục như quyết định chủ trương đầu tư, phê duyệt dự án đầu tư, thiết kế kỹ thuật, vân vân.
Kể cả giải phóng mặt bằng phải có một cái cơ chế đủ mạnh để thực hiện.
Chính phủ cũng trình và Quốc hội tạo điều kiện để có những cơ chế đặc thù trong việc triển khai dự án này.
Đây là tuyến đường chiến lược, vì vậy Quốc hội cần áp dụng cơ chế đặc thù phát triển phục hồi kinh tế.
Tuyến đường mà làm nhanh thì chính là phục hồi kinh tế nhanh.
Như chỉ định thầu, từ thiết kế giải phóng mặt bằng, kể cả thi công, như vậy mới sớm hoàn thành 5.000 km đường cao tốc theo quy hoạch.
Nếu không có cơ chế đặc thù thì phải làm nhanh thủ tục trong năm 2022.
Và sau khi làm xong thủ tục thì giải phóng mặt bằng đến đâu làm đến đó, đấu thầu luôn, làm song song như thế mới có thể bảo đảm tiến độ được.
Tiếp thu giải trình một số vấn đề đại biểu Quốc hội quan tâm, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể cho biết.
Tổng mức đầu tư dự án được tính toán trên cơ sở khảo sát thực tiễn.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện, Bộ sẽ hết sức thận trọng, đảm bảo đúng quy định và tiết kiệm nhất.
Về công tác giải phóng mặt bằng tái định cư, Bộ trưởng Nguyễn Văn Thể cho biết sẽ giải phóng mặt bằng một lần theo quy hoạch được chính phủ phê duyệt.
Trong đó, thu hồi đất một lần, làm hàng rào bảo vệ toàn bộ phần đất được quy hoạch, tính toán tái định cư phù hợp với thực tiễn, tránh lãng phí hoặc làm tăng tổng mức đầu tư.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu tại lễ kỷ niệm 20 năm ngày thành lập cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3.
Cùng dự buổi lễ có đồng chí Trần Văn Ron, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ nhiệm Thường trực Ủy ban Kiểm tra Trung ương, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ, nguyên lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Tổng cục Xây dựng lực lượng, lãnh đạo Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Thời gian qua, cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã bám sát quy định của Đảng và sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo bộ tập trung giúp Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát, thi hành kỷ luật Đảng.
Thống nhất quản lý hoạt động của cơ quan ủy ban kiểm tra các cấp trong Công an Nhân dân, đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng và biểu dương những nỗ lực, cố gắng và thành tích mà cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã đạt được trong thời gian qua.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương tiếp tục quán triệt phương châm giám sát phải mở rộng, kiểm tra phải có trọng tâm, trọng điểm.
Quán triệt thực hiện nghiêm túc nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Và kịp thời quán triệt, triển khai các nghị quyết, quy định, kết luận của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư về công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, công tác kiểm tra, giám sát và kỷ luật của Đảng.
Tập trung chỉ đạo cấp ủy, tổ chức đảng các cấp trong Công an Nhân dân, tăng cường công tác kiểm tra, giám sát tổ chức đảng, người đứng đầu, cán bộ chủ chốt ở những địa bàn dễ xảy ra vi phạm, nơi có nhiều bức xúc nổi cộm, dư luận quan tâm.
Tập trung chỉ đạo cơ quan ủy ban kiểm tra các cấp tham mưu với ủy ban kiểm tra cấp ủy các cấp tăng cường công tác nắm tình hình, chủ động đề xuất giải quyết kịp thời các cái đơn thư tố cáo khiếu nại kỷ luật Đảng.

Tập trung tham mưu cho Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, giúp Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an triển khai thực hiện có hiệu quả quyết định số 17 của Ban Bí thư trong chủ trì phối hợp với Tỉnh ủy, Thành ủy, Ủy ban Kiểm tra các tỉnh ủy, Thành ủy Trung ương để kiểm tra giám sát đối với tổ chức Đảng, đảng viên ở Đảng bộ Công an tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương trong việc chấp hành các nghị quyết chỉ thị của Đảng, của Tỉnh ủy, Thành ủy, Đảng ủy Công an Trung ương về bảo vệ an ninh.
Đánh đúng, đánh trúng nhiều đường dây ma túy lớn, các băng ổ nhóm tội phạm tín dụng đen, cờ bạc qua mạng, đặc biệt là việc nhanh chóng kịp thời khám phá nhanh những vụ án nổi cộm ngay trong những ngày đầu năm đã được Đảng, Nhà nước và dư luận nhân dân đánh giá cao, khẳng định không có vùng cấm, không có ngoại lệ, không ngừng không nghỉ trong đấu tranh phòng chống tội phạm. Chất lượng các mặt.
Sau hội nghị này, yêu cầu lãnh đạo chỉ huy các đơn vị từ bộ cho tới địa phương thực hiện quyết liệt cao điểm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán sắp tới, không để xảy ra phức tạp liên quan tới lĩnh vực môi trường, đảm bảo an toàn cho người dân, bình yên cho xã hội.
Sáng nay, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự và chỉ đạo hội nghị tổng kết công tác năm 2021, triển khai chương trình công tác năm 2022 của Công an tỉnh Tuyên Quang. Năm
Năm 2021, Công an tỉnh Tuyên Quang nêu cao tinh thần chủ động, đổi mới, quyết liệt, tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội, hoàn thành vượt mức các mục tiêu, yêu cầu, chỉ tiêu công tác đề ra.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận những kết quả đã đạt được trong năm vừa qua, đồng thời đánh giá cao phương châm hành động của Công an tỉnh Tuyên Quang trong năm 2022 là chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, sáng tạo, hiệu quả.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Tuyên Quang tập trung thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ trọng tâm, trong đó đặc biệt cần chỉ đạo tổ chức quán triệt, triển khai thực hiện quyết liệt, hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Đảng, Nhà nước, của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh về bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong điều kiện mới.

vì an ninh Tổ quốc năm 2021.
Chiều nay, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam tổ chức hội nghị tổng kết Liên hoan truyền hình toàn quân lần thứ 13 năm 2021. Hội nghị được tổ chức trực tuyến từ Sở Chỉ huy Tổng cục tới các đơn vị toàn quân.
Các tác phẩm tham dự liên hoan đã tạo nên bức tranh đẹp, sinh động, phản ánh toàn diện các mặt hoạt động của quân sự quốc phòng và thực tiễn cuộc sống người chiến sĩ.
Cũng như truyền thống của các đơn vị địa phương trên cả nước.
Trong đó phản ánh đặc biệt là nỗ lực của các đơn vị trong toàn quân trên tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19.
Liên hoan truyền hình toàn quân lần thứ 13 thành công tốt đẹp.
Cho thấy đội ngũ những người làm báo hình trong quân đội đã có những bước phát triển vượt bậc.
Cả về số lượng và chất lượng, phong cách nghề nghiệp, bản lĩnh chính trị và trình độ chuyên môn.
Tại hội nghị, ban tổ chức đã trao tặng 45 huy chương vàng, 103 huy chương bạc.
Cho các tác phẩm tham dự ở tất cả các thể loại.
Đồng thời trao tặng bằng khen cho 152 tác phẩm tham dự liên hoan.